Tỉnh ủy Hà Giang phối hợp với Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội thảo vai trò những giá trị tiến bộ của tín ngưỡng dân gian.
Trong quá trình xây dựng con người Việt Nam thời kỳ mới ở tỉnh Hà Giang.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị, đồng chí Triệu Tài Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy đã nêu bật vai trò.
Vị trí và những giá trị tiến bộ của tín ngưỡng dân gian trong quá trình xây dựng con người Việt Nam.
Thời kỳ mới ở tỉnh Hà Giang thời gian vừa qua.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã quan tâm chỉ đạo, triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương.
Về bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa tín ngưỡng dân gian, đồng thời quan tâm chỉ đạo công tác tôn giáo.
Do vậy trên địa bàn tỉnh không xuất hiện điểm nóng về tôn giáo. Đồng thời Hà Giang cũng lưu giữ đầy đủ.
Nguyên vẹn các giá trị bản sắc văn hóa dân tộc. Điều này đã góp phần không những làm ổn định tình hình.
Mà còn góp phần phát triển du lịch. Sự hình thành và phát triển hoạt động của mô hình hội nghệ nhân gian.
Sự hình thành và phát triển hoạt động của mô hình hội nghệ nhân dân gian đã góp phần tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Đối với các hoạt động tín ngưỡng dân gian của các dân tộc, phát huy được giá trị văn hóa của các dân tộc đang dần mai một.
Giữ gìn an ninh trật tự, tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, xây dựng làng mới, nông thôn mới.